Từ chủ trương đó, huyện ủy Văn Chấn đã tạo điều kiện để cán bộ trẻ nắm giữ vị trí chủ chốt ở các xã, thị trấn. Chúng tôi cũng đã mạnh dạn bố trí với đội ngũ công tác với đội ngũ cán bộ trẻ, đặc biệt là đối với các vị trí chủ chốt như là bí thư Đảng ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân, chủ tịch Hội đồng nhân dân các xã thị trấn ấy, thì thế và qua đánh giá thì chúng tôi thấy là các đồng chí này tiếp cận công việc nó rất là nhanh, thế và phát huy được cái sức trẻ của mình trong cái quá trình giải quyết các công việc ở cơ sở, tạo ra những cái bước.
Phúc Sơn là xã có 96% là đồng bào dân tộc thiểu số. Trước đây xã thuộc diện trì trệ, hiệu quả hoạt động của đội ngũ cán bộ không cao.
Trước tình hình đó, vào tháng 4 năm 2018, huyện ủy đã bố trí đồng chí Hoàng Văn Hải, một cán bộ trẻ có trình độ đại học nông lâm.
Chuyên ngành phát triển nông thôn, trưởng thành từ công tác đoàn và đã trải qua các vị trí công tác khác nhau về nắm giữ chức phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Với phát huy cái bản chất là một người cán bộ trẻ thì trong giải quyết công việc.
Cho nhân dân thì bản thân tôi luôn đi sâu đi sát cùng nhân dân trong.
Ví dụ như đối với đặc thù của xã là sản xuất nông nghiệp.
Thì bản thân tôi cũng thường xuyên xuống cơ sở thăm đồng cùng bà con nhân dân.
Cũng như là giải quyết các công việc phát sinh hàng ngày ở trong thôn bản.
Qua đó thì cũng đã tạo được niềm tin của nhân dân đối với bản thân tôi.
Cũng như là vào chính quyền địa phương nói chung trong giải quyết công việc ở địa phương.
Sức trẻ lại có trình độ, năng lực phù hợp với nhu cầu phát triển của xã.
Nên đã tạo được nhiều chuyển biến tích cực trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Như kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo, giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc trong dân.
Nói chung là cán bộ trẻ bây giờ rất là năng động và sát sao với quần chúng.
Thường xuyên xuống kiểm tra cánh đồng rồi là quan tâm đến dân nhiều hơn.
Cán bộ trẻ khi củng cố xong thì thấy cái chất lượng của công chí cán bộ.
Phải nói công chí hết sức là nhiệt tình.
Thực hiện cái nhiệm vụ là cũng nhiệm vụ chính là vì dân.
Đồng chí rất là quan tâm đến công tác về phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng chính quyền tại địa phương.
Và đặc biệt vấn đề công tác đoàn kết của công chí trong cán bộ.
Của cơ xã thì phải nói là công chí rất là đoàn kết.
Đến nay toàn huyện Văn Chấn đã có 15 trên 31 xã, thị trấn.
Có các chức danh chủ chốt là bí thư đảng ủy, chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, thị trấn.
Có độ tuổi trung bình.
Dưới 40 tuổi. Đặc biệt chúng tôi đã cử được 11 cán bộ tham gia cái đề án số 11 của tỉnh.
Về việc đào tạo đối với cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ là người dân tộc.
Trong đó thì có được 3 đồng chí là cán bộ dưới 35 tuổi, cán bộ trẻ.
Chính vì làm tốt cái công tác bồi dưỡng đào tạo kết nạp.
Bồi dưỡng đào tạo đối với cán bộ công chức trong năm.
Cho nên là chúng tôi đã tạo ra được một xây dựng được một đội ngũ cán bộ công chức.
Đáp ứng được yêu cầu từ huyện đến cơ sở.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Văn Chấn đã luân chuyển 5 cán bộ cấp huyện.
Về xã giữ chức danh bí thư đảng ủy, hai phó bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân, hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Đồng thời điều động 3 cán bộ cấp xã lên công tác tại huyện.
Trong đó có một phó trưởng ban và một chuyên viên ban dân vận.
Một cán bộ trạm khuyến nông luân chuyển một bí thư đảng ủy xã này.
Sang làm bí thư đảng ủy xã khác.
Thực hiện luân chuyển và trẻ hóa cán bộ cấp cơ sở đã và đang là bước đi vững chắc.
Giúp Văn Chấn xây dựng một đội ngũ cán bộ trẻ có năng lực chuyên môn.
Tinh thông nghiệp vụ, làm nguồn kế cận cho nhiệm kỳ tới.